Sau khi chương trình Thời sự Truyền hình Nhân dân phản ánh về việc ô nhiễm môi trường tại nhà máy xử lý rác Khe Giang thuộc xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí.
Đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã có những chia sẻ về phương án xử lý nhằm bảo đảm điều kiện sinh hoạt tốt nhất cho người dân tại khu vực này.
Tại xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí có hai khu vực xử lý rác.
Một là nhà máy xử lý rác theo phương pháp đốt của công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Việt Long.
Hai là khu trôn rác thải của công ty cổ phần môi trường đô thị thành phố Uông Bí.
Đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí khẳng định có sự ô nhiễm từ khu chôn rác của công ty cổ phần môi trường đô thị thành phố Uông Bí và đã đưa ra những biện pháp xử lý.

Bên cạnh việc xử lý vấn đề ô nhiễm từ nước rỉ rác tại khu chôn rác thải, thành phố Uông Bí đã báo cáo tỉnh Quảng Ninh để tiến hành di rời các hộ dân khỏi khu vực ô nhiễm.
Thành phố đã xin chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh là cho phép là di chuyển các cái hộ dân thuộc trong cái phạm vi ảnh hưởng của nhà máy rác khoảng 1.000 mét.
Thì hiện nay thành phố đang tiến hành kiểm đếm đền bù.
Trong năm 2017 này sẽ giải phóng di chuyển một số hộ trong phạm vi 500 m và 2018 sẽ di chuyển các cái phạm vi các cái hộ trong phạm vi 1.000 m để đỡ ảnh hưởng môi trường các cái khu dân cư.
Hy vọng rằng với các phương án xử lý của thành phố Uông Bí, các hộ dân tại xã Thượng Yên Công chịu ảnh hưởng ô nhiễm môi trường sẽ có được môi trường sống tốt hơn.
Và nhà máy xử lý rác Khe Giang cũng được bảo đảm vệ sinh để hoạt động lâu dài, góp phần xử lý rác thải cho thành phố Uông Bí.
Các khu vực chung quanh.